Quan thuế để mắt đến, thì mới đây ITA đã công bố hai văn bản cũ về việc chuyển tiền nội bộ các năm trước. Theo công bố của ITA, năm 2020, hạn mức chuyển tiền đối với mỗi giao dịch với công ty con, công ty liên kết và các bên liên quan sẽ không vượt quá 100 tỷ đồng.
Còn trong năm 2021 và 2022, hạn mức chuyển tiền sẽ không vượt quá 180 tỷ đồng.
Trước đó, doanh nghiệp này cũng dính vào lùm xùm vì việc ghi nhầm khoản tạm ứng cho bà Đặng Thị Hoàng Yến gần 1.937 tỷ đồng cho dự án tại Mỹ.
Trong khi đầu năm chỉ ghi nhận hơn 59 tỷ đồng.
Sau đó ITA đã thông báo ghi nhầm và đính chính số tiền chi tạm ứng.
Hơn 633 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Tổng cục Thuế vẫn yêu cầu Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh tập trung rà soát số liệu kê khai thuế của ITA.
Phối hợp với ngân hàng xác minh số tiền mà Tân Tạo đã tạm ứng cho chủ tịch công ty là bà Đặng Thị Hoàng Yến.
Và chuyển hồ sơ cho công an nếu phát hiện dấu hiệu tội phạm.
Bộ Tài chính vừa đưa ra nghị định mới bổ sung cho quy định doanh nghiệp phải mua lại trái phiếu doanh nghiệp trước hạn bắt buộc.
Khi vi phạm phương án phát hành, trong đó có phương án sử dụng vốn hoặc vi phạm pháp luật.
Nghị định bổ sung quy định doanh nghiệp phải mua lại trước hạn bắt buộc khi vi phạm phương án phát hành.
Trong đó có phương án sử dụng vốn hoặc vi phạm pháp luật.
Trước và sau khi phát hành phải có công bố thông tin về khả năng đảm bảo thanh toán.
Báo cáo kiểm toán tình hình tài chính và kiểm toán tình hình sử dụng vốn theo mục đích phát hành đã được công bố.
Nghị định cũng bổ sung quy định tài sản bảo đảm của trái phiếu phải được định giá và đăng ký biện pháp bảo đảm.
Trong đó chuyên trang thông tin về trái phiếu doanh nghiệp tại Sở Giao dịch Chứng khoán.
Sẽ bổ sung công bố một số chỉ tiêu tài chính của doanh nghiệp phát hành.
Thông tin về các doanh nghiệp không thanh toán đầy đủ gốc lãi trái phiếu.
Sử dụng vốn trái phiếu không đúng mục đích để nhà đầu tư và thị trường biết được thông tin của doanh nghiệp phát hành.
Thưa quý vị, để đổi mới cũng như nắm bắt các xu hướng.
Nhiều doanh nghiệp ngành hàng tiêu dùng nhanh FMCG đã phải bước vào cuộc đua mới.
Về trí tuệ nhân tạo AI, áp dụng công nghệ vào sản xuất cũng như vận hành quản lý doanh nghiệp.
Tuy nhiên, đây là bài toán không dễ về chi phí lợi nhuận cho các doanh nghiệp lĩnh vực này.
Nhóm ngành hàng tiêu dùng nhanh FMCG được dự báo sẽ hồi phục nhanh trong năm 2024.
Sau 2 năm giảm liên tiếp.
Cụ thể, trong quý cuối năm ngoái, tổng mức tăng trưởng của tiêu dùng FMCG.
Ở khu vực thành thị và nông thôn Việt Nam lần lượt là 3,9% và 5,2%.
Trong cuộc cạnh tranh để giữ và mở rộng thị trường, doanh nghiệp sẽ có nhiều lợi thế hơn.
Nếu ưu tiên giải pháp chuyển đổi công nghệ, ứng dụng AI.
Những khó khăn mà các doanh nghiệp sản xuất hay gặp phải như về thu nhập và phân tích dữ liệu.
Data khách hàng tiềm năng sẽ được giải quyết một cách dễ dàng bởi các thuật toán của AI.
Và ứng dụng AI thì có thể.
Mang lại cái dịch vụ mới để tăng cái trải nghiệm khách hàng, mang lại nhiều khách hàng hơn cho doanh nghiệp.
Ứng dụng AI thì có thể là tăng cái hiệu quả vận hành, đó là giảm cái chi phí.
Với những cái service dịch vụ hiện có của doanh nghiệp thì họ có thể làm tốt hơn.
Gần đây thì các cái recommendation system là có rất là nhiều.
Bằng cái việc là mang cái trải nghiệm gợi ý cái nhu cầu mua sắm cho khách hàng.
Ví dụ thứ hai là chatbot chẳng hạn, thì khi mà khách hàng có cái vấn đề gì thì.
Ngay lập tức là chatbot nó có thể.
Hỗ trợ doanh nghiệp trong cái việc trả lời những thắc mắc của khách hàng.
Lợi ích thứ nhất, đưa ra quyết định nó sẽ dễ dàng hơn do công nghệ AI nó sẽ giúp mình là show ra được những cái gì mà mình cần phải làm hoặc là những cái gì mình không nên làm.
Cái thứ hai là cái quy trình mà khi ứng dụng AI của mình á, thì cái quy trình nó sẽ được tối ưu hơn, nó sẽ giảm tải được nhiều cái manual.
Mình sẽ biết được là mình sẽ forecast được tương lai.
ai sẽ giúp mình show ra được trong tương lai những tình huống gì có thể xảy ra

Và những tình huống đó sẽ impact gì tới cái vận hành doanh nghiệp của mình.
Tuy nhiên, nhìn chung trên thị trường các doanh nghiệp ứng dụng AI chưa nhiều.
Đa số là ở các tập đoàn, doanh nghiệp lớn hoặc có vốn đầu tư nước ngoài.
Cái việc ứng dụng AI thì ở nước ngoài thì đã phát triển rất là mạnh.
Tuy nhiên ở Việt Nam ấy thì mới manh nha, thì có rất là.
Có một số đơn vị thì cũng đã bắt đầu tiên phong và ứng dụng một số phần.
Nhưng mà nhìn chung thì mình thấy rằng là doanh nghiệp Việt Nam thì vẫn còn rất là nhiều doanh nghiệp là chưa ứng dụng.
Có thể kể đến như Masan.
Trong đại hội cổ đông năm nay, công ty đã giới thiệu một chiến lược phát triển giai đoạn mới.
Với hệ sinh thái tiêu dùng công nghệ tích hợp những công nghệ cao như trí tuệ nhân tạo AI, Machine Learning.
Masan đã đầu tư 65 triệu đô la Mỹ mua 25% cổ phần của công ty cổ phần Trusting Social.
Một công ty công nghệ chuyên phát triển AI, Machine Learning.
Không ít thách thức khi chuyển đổi số đòi hỏi các doanh nghiệp đầu tư không ít về nguồn vốn cũng như con người.
Việc lựa chọn những ứng dụng công nghệ phù hợp và mang lại nhiều lợi ích nhất.
Luôn là bài toán khó cho doanh nghiệp.

Những doanh nghiệp lớn là cái chi phí đầu tư nó sẽ rất là lớn cho cái vấn đề AI này.
Doanh nghiệp vừa và nhỏ trong cái lĩnh vực FMCG này mà muốn ứng dụng AI.
Thì mình nghĩ là cái thứ nhất là cái doanh nghiệp đó cần phải xây dựng một cái hạ tầng về công nghệ trước.
Có nghĩa là cần phải có network, cần phải có IT, cần phải có những người biết và rành về công nghệ trước.
Và cái thứ hai là họ cần phải xác định rõ.
Được cái mục tiêu của họ muốn ứng dụng là gì để họ cân đối giữa những cái lợi nhuận mà họ sẽ thu về được.
So với các ngành khác, ngành hàng tiêu dùng nhanh vẫn theo sau về chuyển đổi công nghệ.
Có rất ít doanh nghiệp đã có đủ năng lực để hỗ trợ cho chuyển đổi số và sử dụng những công nghệ mới.
Đây là cơ hội cho các doanh nghiệp Việt có thể nâng cao chiến lược bằng cách ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Vào doanh nghiệp cũng như xây dựng đội ngũ nhân viên công nghệ nòng cốt.
Bao gồm những nhà khoa học dữ liệu.
Kỹ sư phần mềm và những nhân viên IT.
Thưa quý vị, như thành phố An Toàn đã phân tích về hoạt động của tội phạm mua bán người.
Và đường dây xuất nhập cảnh trái phép với chiều việc nhẹ lương cao được công an nhiều tỉnh thành triệt phá.
Thì mới đây do việc siết chặt kiểm tra của công an Campuchia.
Làn sóng người Việt tháo chạy khỏi những cơ sở game cờ bạc trá hình casino để về nước càng thêm mạnh mẽ.
Tại cửa khẩu Mộc Bài thì lực lượng chức năng của tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục rà soát hồ sơ.
Những người vừa trở về Việt Nam và qua thống kê sơ bộ thì đa số là những người này đều là nạn nhân của những vụ việc là lừa đảo.
Việc nhẹ lương cao.
Sau vụ hơn 60 công dân Việt Nam bỏ trốn khỏi một cơ sở kinh doanh tại thành phố Bavet, Campuchia cách đây ít ngày.
Và đang được lực lượng chức năng hai nước phối hợp xác minh, làm thủ tục để đưa người về nước.
Thì trong hôm nay, thêm gần 100 công dân Việt Nam nữa cũng vừa tìm cách nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu Mộc Bài.
Và đang được lực lượng chức năng hỗ trợ.
Để làm thủ tục nhập cảnh về nước. Vào ngày 19 tháng 9 năm 2022 thì đã cùng với biên phòng tiếp nhận 91 công dân. Khi có một cái số lượng người dân về cửa khẩu thì sẽ tổ chức tiếp nhận. Sau đó thì lực lượng công an sẽ cùng với lực
Nhất là cơ quan nghiệp vụ chuyên môn của lực lượng công an tỉnh và biên phòng sẽ hỗ trợ giúp đỡ bà con như là cái về góc độ thủ tục giấy tờ, phối hợp với các cái địa phương để nếu bà con có nhu cầu thì sẽ đưa bà con về các cái địa phương.
Hiện tại thì các lực lượng chức năng đang phải chia ra làm rất nhiều bàn để lấy thông tin của những người đang làm thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam.
Đa số những người này từ Campuchia vào Việt Nam không hề có hộ chiếu, mà họ chỉ có một số giấy tờ như căn cước công dân hoặc giấy phép lái xe.
Thậm chí chỉ là quyển hộ khẩu.
Và vì vậy sẽ.
Phải mất rất nhiều thời gian thì các nạn nhân mới có thể về được Việt Nam.
Qua xác minh, hầu hết số lao động tự do này trước đây đã lên mạng xã hội tìm việc và dính bẫy việc nhẹ lương cao của các đối tượng ở Campuchia.
Bảo em sang làm công ty quán ăn này, làm quán ăn tháng 600. Nhưng mà thực tế không phải. Sáng nó đưa em đi đến một công ty, nó giam lỏng ở tầng 7.
Nghĩa là nó cho xuống khỏi tầng. Thì em thấy một tuần vừa rồi mọi người bảo là làm công ty game nhưng mà em không chịu làm.
Em đòi về thì nó bảo là mày mà về thì đền 60 triệu. Thì lúc sáng em giả vờ làm đau bụng ấy, nó chở em đi khám thì em trốn.
Thì thực sự ra thì công việc nó không được như là những cái lời người ta quảng cáo. Là nó có sự ép buộc.
Thứ nhất là mình phải làm đủ 6 tháng này. Đấy, nếu như mình không làm đủ đấy thì là mình phải đền tiền gấp mấy lần.
Thứ hai là làm việc nó.
Tiếng trong một ngày không đảm bảo sức khỏe lao động.
Theo Công an tỉnh Tây Ninh, sau vụ hàng chục lao động Việt Nam tại Campuchia tháo chạy khỏi nơi làm việc.
Lực lượng chức năng của nước bạn đã tăng cường truy quét mạnh tại các cơ sở công ty cờ bạc, tuyển dụng người lao động bất hợp pháp.
Nên một số lao động tự do người Việt Nam đã tìm cách trở về nước.
Số khác sau khi qua Campuchia thì vỡ mộng, biết mình bị lừa nên ào ạt trở về.
Trong những ngày gần đây thì cái lượng người nhập cảnh qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Tức là người hành khách xuất nhập cảnh qua Mộc Bài thì mỗi ngày là từ 2.800 đến 3.200 người xuất nhập cảnh qua Mộc Bài.
Và đặc biệt đối với cái 2 ngày gần đây thì cái lượng người xuất nhập cảnh đối với cái không đủ thủ tục giấy tờ từ 5 đến 60 người.
Còn hiện tại ngày hôm nay thì đến thời điểm hiện tại thì là có khoảng hơn 100 người nhập cảnh vào Mộc Bài.
Là không đảm bảo thủ tục.
Giờ theo quy định.
Đối với số người 71 người mà hiện nay công an Campuchia đang tạm giữ tại công ty Lucky 88, Cano Một Bà Vét.
Thì hiện nay lực lượng chức năng Campuchia đang tiếp tục điều tra.
Và chúng tôi đã tiếp tục là quan hệ với lực lượng chức năng Campuchia để nắm những cái thông tin cần thiết.
Đặc biệt là trao đổi thường xuyên với đại sứ quán để nắm cái chủ trương giải quyết của phía Campuchia đối với số người này. Hiện nay là lực lượng Campuchia đang tiếp tục điều tra xác minh.
Hiện tại, số lao động tự do người Việt Nam từ Campuchia làm thủ tục nhập cảnh về nước vẫn đang tăng lên.
Lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục làm thủ tục tiếp nhận, đảm bảo nhu yếu phẩm cần thiết hỗ trợ số lao động này.
Đồng thời các đơn vị nhanh chóng điều tra xác minh xử lý để người dân được trở về nhà trong thời gian sớm nhất.
Vừa rồi là những cập nhật trong chương trình Thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.